Các nước thuộc địa châu Á, châu Phi và thiết lập lại trật tự thế giới nửa sau thế kỷ 20. Chiến thắng này không những đã làm xoay đổi cục diện chiến tranh, cổ vũ các dân tộc thuộc địa trên thế giới.